là tạo ra được một cái sân chơi

thì cố gắng để có thể đưa
Kinh doanh nó giống như cái việc là tạo ra được một cái sân chơi. Những gì chính phủ đang làm thì cố gắng để có thể đưa cái doanh nghiệp Việt Nam, cái môi trường của ta tiếp cận.
Với cái môi trường kinh tế thế giới.
Và điều đó có nghĩa là các cái hệ thống.
Sân chơi của chúng ta nó đang trở thành là.
Chuyên nghiệp hóa và trở thành tiêu chuẩn hóa rất cao.
Nhưng mà rõ ràng là ở trên cái sân chơi đó.
Phải có những người chơi có đủ trình độ.
Có đủ năng lực.
Trong cái việc để cho khu vực doanh nghiệp.
Với các khu vực kinh tế tư nhân.
Các doanh nghiệp tư nhân với nhau.
Được quyền bình đẳng trong việc tiếp cận.
Tôi nghĩ rằng là.
Nó là vấn đề.
Về việc thực thi.
Đối với cả.
Về tiếp cận về vốn.
Một vấn đề.
Rất cơ bản.
Khu vực kinh tế tư nhân.
Nữa là họ không có những vốn thế chấp.
Đối với các doanh nghiệp tư nhân.
Quy mô vừa và nhỏ.
Và điều này đặt ra rằng là.
Cần phải có những cái quy định khác.
Về những cái bảo lãnh.
Để sao cho những doanh nghiệp tư nhân.
Mà họ cần vốn.
Trong việc mà họ.
Thực hiện các đơn hàng.
Được dễ dàng hơn.
Thì theo tôi được biết.
Các cơ quan chức năng cũng đang tìm các.
Những giải pháp để tạo ra một cái cơ chế.
Bảo lãnh tốt hơn cho khu vực doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ.
Thì chúng ta hy vọng rằng là.
Những cái quy định như thế sẽ đi vào cuộc sống.
Trong thời gian tới.
Cần phải thành lập và phát triển.
Những cái tổ chức và thể chế.
Để hỗ trợ khu vực tư nhân.
Không chỉ là các cái thể chế về tài chính.
Mà còn cả các cái hiệp hội.
Rồi các cái tổ chức đại diện.
Cũng như là cái vai trò tổ chức.
Của các cơ quan này.
Để tạo một sự gắn kết các doanh nghiệp.
Thành một cái hệ thống, thành chuỗi.
Và gia tăng sức mạnh cộng hưởng.
Tránh vì trường hợp mà các doanh nghiệp.
Lẻ tẻ, rời rạc.
Phân liệt như hiện nay.
Hơn nữa là.
Các cái hoạt động quảng bá.
Và các hoạt động thanh tra thị trường kiểm soát.
Cũng cần phải được gia tăng.
Để đảm bảo sự cạnh tranh lành mạnh.
Trong cái thị trường giữa các khu vực.
Cũng như trong bộ bản thân khu vực tư nhân.
Có một sự thật đáng buồn là hiện nay.
Trên thị trường có gần 70% doanh nghiệp.
Vẫn kinh doanh không có lãi.
Mặt khác, trong số các doanh nghiệp tư nhân.
Đang hoạt động thì doanh nghiệp lớn chỉ chiếm.
Chưa đầy 2%, doanh nghiệp vừa chiếm 2%.
Còn lại là 96.
Là doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Chính vì vậy, để hỗ trợ khu vực kinh tế tư nhân.
Thì việc quyết liệt cải thiện môi trường.
Đầu tư kinh doanh và nâng cao vai trò.
Của khu vực kinh tế tư nhân là thực sự cần thiết.
Thưa quý vị, nằm nép mình bên dòng sông Nhân Mỹ.
Một nhánh của con sông Kỳ Lộ.
Thiên nhiên nơi đây đã ban tặng cho làng nghề thúng chay.
Phú Mỹ, xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Nguồn nguyên liệu tre gai dồi dào.
Kết hợp với bàn tay khéo léo của người thợ.
Đã tạo ra những chiếc thúng chay.
Được làm hoàn toàn bằng tre độc đáo.
Và ngày nay, sản phẩm thúng chai Phú Mỹ.
Không chỉ phục vụ cho ngư dân.
Các tỉnh ven biển miền Trung, miền Nam.
Mà còn được xuất khẩu sang nước ngoài.
Có mặt tại các resort lớn trong và ngoài nước.
Và những hình ảnh ngay sau đây.
Về làng Phú Mỹ cũng sẽ kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.